Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Tiếp tục phiên xử sơ thẩm vụ buôn lậu 200 triệu lít xăng, hôm qua, Tòa Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiến hành phần tranh luận để xác định tội danh tính.
Chất, mức độ hành vi phạm tội của các bị cáo thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Vân Trúc do bị cáo Lê Thanh Tú cùng vợ là Trần Thị Thanh Vân quản lý điều hành. Các bị cáo này được xem là chân rết tiêu thụ xăng nhập lậu tại thị trường Việt Nam. Tại phiên tranh luận, luật sư bào chữa cho một số bị cáo cho rằng mức án mà Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị đối với bị cáo Trần Thị Thanh Vân là 7 đến 8 năm tù, Lê Thanh Tú, chồng của Vân, từ 3 đến 4 năm tù và các bị cáo liên quan là quá nặng nên đề nghị hội đồng xét xử giảm hình phạt cho các bị cáo.
Đối đáp lại phần tranh luận của luật sư bào chữa, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho rằng trong luận tội đã nhận định hành vi, xem xét tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ.
Trách nhiệm hình sự đối với các bị cáo, do đó không có cơ sở xem xét mức án tù treo hoặc án phạt tiền đối với bị cáo Vân và Tú.
Sau hơn 4 tháng điều tra bổ sung, hôm nay Tòa Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử công khai đối với Nguyễn Kim Trung Thái và Nguyễn Võ Quỳnh Trang trong vụ bạo hành khiến bé gái 8 tuổi tử vong.
Trong vụ án này, Trang bị truy tố về các tội giết người, hành hạ người khác.
Theo điều 123 và 140 Bộ luật hình sự, khung hình phạt tổng hợp cao nhất là tử hình.
Thái bị buộc tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm, tổng hợp khung hình phạt cao nhất là 8 năm tù.
Trước đó vào ngày 21 tháng 7, Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử sơ thẩm tuyên trả hồ sơ, yêu cầu điều tra bổ sung.
Về nội dung luật sư kiến nghị thay đổi tội danh đối với bị cáo Thái sang tội giết người đến ngày 8 tháng 11.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất cáo trạng bổ sung và giữ nguyên quan điểm truy tố bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái.
Hôm qua, Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Hồ Tiểu Đông, Nguyễn Thành Công, Lê Khánh Duy và Nguyễn Quốc Huy cùng ngụ huyện Tân Biên về hành vi cố ý gây thương tích.